Tiếp theo là một thông tin đáng chú ý khác về thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 13 giờ ngày 11 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông, cách đảo Lưu Đông, Philippines.
Km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào Biển Đông và mạnh thêm, đến 13 giờ ngày 12 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,1 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh chóng theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 13 h ngày 13 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10.
vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng mười tám hai độ vn một trăm linh năm ba độ k

Trên khu vực biên giới Việt Lào. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Km trên giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão, ở khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Đêm tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.
Trong 72 đến 96 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam và suy yếu.
Thành một vùng áp thấp.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống.
Liên tục cập nhật. Hãy luôn đồng hành và theo dõi những thông tin mới nhất của chúng tôi.